Tiếp tục với tình hình dịch COVID-19 tại Đồng Nai.
Tỉnh này vừa đặt ra yêu cầu cho mỗi khu công nghiệp.
Phải thành lập ít nhất một trạm y tế lưu động để phòng chống dịch COVID-19.
Cũng như xử lý các bệnh thông thường khác cho người lao động.
Ngày 8 tháng 11, Ban Quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai cho biết.
Đang phối hợp với các đơn vị quản lý hạ tầng khu công nghiệp.
Chọn nơi phù hợp để bố trí trạm y tế lưu động trong các khu công nghiệp.
Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai.
Đây là kế hoạch của ubnd tỉnh Đồng Nai đưa ra.
Nhằm triển khai các hoạt động phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các vùng có nguy cơ cao, nguy cơ rất cao.
Đồng thời cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Khám chữa bệnh, sơ cấp cứu, chuyển tuyến kịp thời các bệnh thông thường.
Cụ thể, mỗi khu công nghiệp thành lập ít nhất một trạm y tế lưu động.
Phục vụ cho người lao động làm việc tại cơ sở sản xuất kinh doanh.
Trong khu công nghiệp đó.
Mỗi trạm y tế tối thiểu có 5 nhân viên y tế hoặc là nhiều hơn.
Tùy theo quy mô, số lượng công nhân tại khu công nghiệp.
Trong đó ít nhất một nhân viên biên chế thuộc trung tâm y tế.
Hoặc trạm y tế phụ trách trường trạm.
Còn lại là nhân viên y tế của các công ty.
Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai.
Đến nay đã có hơn 97% doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Đã hoạt động trở lại với tỷ lệ lao động đạt 87.
Việc thành lập các trạm y tế lưu động sẽ giúp công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Được tốt hơn.
Đảm bảo môi trường an toàn cho các doanh nghiệp hoạt động.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, theo Sở Y tế thành phố,
Từ ngày 23 tháng 10 đến nay.
Quận 12 đã ghi nhận hơn 8 trường hợp F.
Bằng xét nghiệm kháng nguyên nhanh và RT-PCR.
Tình hình dịch trên địa bàn đã có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Theo đó, riêng tại phường Hiệp Thành.
Đã ghi nhận hơn 1.200 trường hợp.
Đây là phường duy nhất của quận có khu công nghiệp.
Hiện các ca nhiễm mới tập trung chủ yếu.
Ở công nhân, người dân sống.
Ở các khu nhà trọ.
Hiện quận 12 có 5.643 f.
Đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Với 25% trường hợp được cấp túi thuốc C.
Theo hướng dẫn điều trị của Bộ Y tế.
Quận 12 đã tiêm đủ 100% người dân.
Trên 18 tuổi tiêm mũi 1.
Đã tiêm đủ hai mũi.
Tuy nhiên, do địa bàn thường xuyên biến động dân cư.
Người dân di chuyển giữa các nơi nhiều.
Nên tỷ lệ tiêm chủng thường thay đổi.
Vì vậy mỗi phường đều có một điểm tiêm cố định.
Người dân đến tiêm không cần phải đăng ký.

Địa phương đã kích hoạt thêm 10 trạm y tế lưu động.
Do bệnh viện quận 12 hỗ trợ nhân lực.
Với khu công nghiệp Tân Thới Hiệp.
Sở Y tế nhận định.
Địa phương cần làm việc với ban quản lý khu chế xuất.
Và khu công nghiệp phường.
Thành lập một trạm y tế lưu động.
Và một khu cách ly ngay trong khu công nghiệp.
Trong khi đó tại huyện Nhà Bè.
Các ca bệnh được phát hiện từ các công nhân.
Làm việc tại hai khu công nghiệp lớn.
Là Hiệp Phước và Long Hậu.
Các công nhân này cư ngụ tại các khu nhà trọ trên địa bàn.
Hiện huyện có 770 ca f.
Đang được cách ly và điều trị tại nhà.
Trong đó có 395 ổ dịch hộ gia đình.
Ổ dịch cộng đồng.
Nhà Bè hiện có 7 trạm y tế lưu động.
Do lực lượng quân y hỗ trợ.
Quản lý và chăm sóc f.
tuy nhiên đến cuối tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Lực lượng quân y sẽ ngưng hỗ trợ cho địa phương.
Phó Giám đốc Sở Y tế.
Tp hcm Nguyễn Hoài Nam nhận định.
Huyện Nhà Bè có nhiều khu công nghiệp.
Lại có cảng biển, biến động dân cư cao.
Nên nguy cơ xảy ra dịch bệnh sẽ cao.
Áp lực của huyện Nhà Bè.
Cũng là áp lực chung.
Tương tự như đối với các quận huyện.
Có khu công nghiệp đóng trên địa bàn.
Trong bối cảnh công nhân cư ngụ tập trung.
Tại các khu nhà trọ là nguồn lây nhiễm nguy cơ cao.
Đòi hỏi phải có biện pháp kiểm soát dịch chặt chẽ.
Tại các khu công nghiệp và khu nhà trọ công nhân.
Trong khi đó, huyện Bình Chánh.
Ghi nhận 6.201 ca f.
Từ đầu tháng 10 đến nay.
Số f cao nhất thuộc ba xã.
Vĩnh Lộc A, Phạm Văn Hai và Lê Minh Xuân.
Do sự hoạt động trở lại.
Của các khu công nghiệp tại đây.
Đa số các ca bệnh nằm trong các khu nhà trọ.
Và đã được xử lý theo đúng quy định.